Ngày 3 tháng 12, Sở Y tế tp Hcm cho biết thực hiện công điện số 1662 ngày 2 tháng 12 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường rà soát công tác vaccine COVID-19 và quản lý điều trị người nhiễm COVID-19.
Sở Y tế triển khai chiến dịch tăng cường bảo vệ và chăm sóc sức khỏe người thuộc nhóm nguy cơ nhằm hướng đến mục tiêu giảm mắc và giảm nguy cơ tử vong do COVID-19. Chiến dịch này bao gồm nhiều hoạt động. Theo đó, Sở Y tế yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường, xã, thị trấn rà soát và lập danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ, người có bệnh nền, người cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên. Căn cứ vào danh sách được lập, trung tâm y tế test nhanh cho từng thành viên của các hộ gia đình này. Nếu phát hiện F0 không thuộc nhóm nguy cơ,
Khuyến khích F0 đi cách ly tập trung để giảm nguy cơ lây lan cho các thành viên trong gia đình, nhất là người thuộc nhóm nguy cơ. Nếu phát hiện F0 thuộc nhóm nguy cơ.
Có đủ điều kiện cách ly tại nhà thì cấp phát thuốc kháng virus cho f và cách ly tại nhà nếu f có nguyện vọng.
Đối với các thành viên trong hộ gia đình có kết quả xét nghiệm âm tính, tiến hành tiêm vaccine covid mười chín cho những người chưa tiêm.
Đối với những người thuộc nhóm nguy cơ, có bệnh nền hoặc trên 50 tuổi, có kết quả xét nghiệm âm tính, tiến hành tiêm mũi nhắc lại nếu đã tiêm đủ liều cơ bản trước đó ít nhất 6 tháng.
Trung tâm y tế chuyển danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ kèm số điện thoại liên lạc đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành để được tư vấn và theo dõi sức khỏe từ xa.
Kế hoạch này sẽ được trình Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm triển khai sớm nhất.
Thời gian triển khai dự kiến trong vòng một tháng, tính từ nay cho đến ngày 31 tháng mười hai.
Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật khẩn trương phối hợp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận, huyện, thành phố Thủ Đức có kế hoạch triển khai hiệu quả các hoạt động của chiến dịch.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm trên 14,6 triệu liều vaccine covid mười chín, trong đó mũi 1 đạt hơn 7,2 triệu liều, mũi 2 đạt 6,1 triệu liều.
Thành phố Hồ Chí Minh có 474.000 ca nhiễm và trên 18.000 ca tử vong. Phần lớn các ca nhiễm COVID-19 tử vong là người lớn tuổi có bệnh nền.
Trước tình hình số ca mắc mới.
Nhập viện và tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh tăng cùng với sự xuất hiện của biến chủng Omicron trên thế giới.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản khẩn về việc các bệnh viện sẵn sàng tiếp nhận người bệnh covid mười chín.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh phải thực hiện nghiêm tổ chức phân luồng.
Sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm để phát hiện ca bệnh, quản lý chặt chẽ, tránh lây nhiễm chéo.
Thực hiện ra soát, tái cấu trúc và chức năng bệnh viện cho phù hợp với yêu cầu thu dung, điều trị COVID-19 và các bệnh lý thông thường khác.
Cụ thể, về các khu cách ly COVID-19 tại tất cả các bệnh viện.
Cần củng cố và chuyển đổi khu cách ly thành đơn vị covid mười chín để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người mắc covid mười chín.
Trong đó đảm bảo số giường tối thiểu bằng 10% tổng số giường của cả bệnh viện.
Chưa bao gồm số giường của khoa đơn vị hồi sức covid mười chín.
Về bố trí giường hồi sức tích cực cho các trường hợp covid mười chín nặng.
Tại các bệnh viện chuyên khoa nhi, nhiễm và bệnh viện đa khoa hạng 1.
Phải hình thành đơn vị hồi sức covid mười chín, khuyến khích các bệnh viện thành lập khoa hồi sức covid mười chín.
Các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa không thuộc các bệnh viện chuyển đổi công năng hoặc bệnh viện tách đôi.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch với quy mô giường điều trị và hồi sức covid mười chín nếu có.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu duy trì các bệnh viện chuyển đổi công năng và bệnh viện tách đôi chuyên tiếp nhận điều trị covid mười chín.
Cụ thể, hiện có 4 bệnh viện đã chuyển đổi công năng toàn bộ để điều trị covid mười chín.
Gồm Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Trưng Vương, An Bình, huyện Củ Chi.
Còn các bệnh viện đã tách đôi, có khối nhà riêng biệt, có cổng và lối đi riêng.
Thực hiện nhiệm vụ điều trị covid mười chín gồm Bệnh viện Quân y miền Đông, Phạm Ngọc Thạch.
Từ Dũ, Hùng Vương, Nguyễn Tri Phương, Nhi Đồng thành phố.
Tổng quy mô giường bệnh của các bệnh viện này khoảng 4.300 giường.
Theo lộ trình giải thể các bệnh viện giã chiến của thành phố, hiện đã có 8 bệnh viện ngừng hoạt động.
Trước tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, 13 bệnh viện dã chiến còn lại vẫn tiếp tục duy trì hoạt động.
Với tổng quy mô khoảng 22.000 giường, gồm bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 3, 5, 6, 8, 10, 12, 13, 14 và 15.
C, Phước Lộc, Công an thành phố, giã chiến điều trị COVID-19 Củ Chi.
Ngoài ra, mỗi quận huyện sẽ duy trì phát triển thêm bệnh viện giã chiến.
Tầng hai hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tầng một.
Hiện có 16 bệnh viện giã chiến quận, huyện và thành phố Thủ Đức với quy mô khoảng 8.000 giường.
Cơ sở tiếp nhận điều trị covid mười chín với quy mô khoảng 9 giường.
Sở Y tế tp hcm cho biết, tổng số giường tại các bệnh viện tầng 3 hiện nay trên địa bàn thành phố khoảng 2.300 giường.
Bao gồm cả các bệnh viện tuyến trung ương.
Để thuận lợi cho công tác hội trần, truyền bệnh, chuyển giao kỹ thuật giữa các cơ sở thu dung.
Điều trị COVID-19 trong tầng 3, Sở phân công công tác cơ sở, bệnh viện thành 8 cụm điều trị, kích hoạt tổ điều phối chuyển tuyến.
Sở Y tế yêu cầu lãnh đạo các bệnh viện chủ động ra soát và có công tác cung ứng thuốc, vật tư.
Trang thiết bị đảm bảo luôn sẵn sàng cho công tác điều trị và chăm sóc bệnh nhân covid mười chín.
Sở này cũng đề nghị lãnh đạo các bệnh viện phân bố nguồn nhân lực hợp lý.
Tham gia công tác điều trị và chăm sóc bệnh nhân covid mười chín.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, giám sát đảm bảo tuân thủ các quy định về công tác điều trị.
Đặc biệt lưu ý tuyệt đối không được đùn đẩy hoặc từ chối tiếp nhận người bệnh.
Theo hướng dẫn phân loại và nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí, cách ly, điều trị do Bộ Y tế vừa ban hành.
Có 20 trường hợp mắc bệnh nền khi nhiễm SARS-CoV-2 sẽ dễ có nguy cơ cao.
Bao gồm đái tháo đường, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và các bệnh phổi khác.
Ung thư, đặc biệt là các khối u ác tính về huyết học, ung thư phổi và bệnh ung thư di căn khác.
Bệnh thận mãn tính, ghép tạng hoặc cấy ghép tế bào gốc tạo máu, béo phì, thừa cân.
Bệnh tim mạch như suy tim, bệnh động mạch vành hoặc bệnh cơ tim, bệnh lý mạch máu não, hội chứng đao.
HIV, AIDS, bệnh lý thần kinh bao gồm sa sút trí tuệ, bệnh hồng cầu hình liềm, bệnh hen suyễn, tăng huyết áp.
Thiếu hụt miễn dịch, bệnh gan, rối loạn sử dụng chất gây nghiện, sử dụng corticoid hoặc các thuốc ức chế miễn dịch khác.
Các loại bệnh hệ thống, các bệnh nền của trẻ em theo hướng dẫn điều trị của Bộ Y tế.
Tại hướng dẫn ban hành kèm theo quyết định số 5155 trên QĐ BIT của Bộ Y tế về điều trị COVID-19 cho trẻ em.
Nêu rõ yếu tố nguy cơ mắc bệnh diễn biến nặng của trẻ mắc covid là trẻ đẻ non, cân nặng thấp, béo phì.
Thừa cân, đái tháo đường, các bệnh lý gen và rối loạn chuyển hóa, các bệnh lý phổi mãn tính, hen phế quản, ung thư.
Đặc biệt là các khối u ác tính về huyết học, ung thư phổi. Bệnh thận mãn tính, ghép tạng hoặc cấy ghép tế bào gốc tạo máu.
Bệnh tim mạch, tim bẩm sinh, suy tim, tăng áp phổi, bệnh động mạch vành hoặc bệnh cơ tim, tăng huyết áp.
Bệnh lý thần kinh bao gồm cả chứng sa sút trí tuệ, rối loạn tâm thần.
Ngoài ra, các đối tượng trẻ có các yếu tố nguy cơ bệnh diễn biến nặng khi mắc COVID-19 là trẻ mắc bệnh hồng cầu hình liềm.
Bệnh thalassemia, bệnh huyết học mãn tính khác, các bệnh lý suy giảm miễn dịch bẩm sinh hoặc mắc phải.
Bệnh gan đang điều trị bằng thuốc corticoid hoặc các thuốc ức chế miễn dịch khác, các bệnh hệ thống.
Cũng theo hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí, cách ly, điều trị.
Những người nhiễm SARS-CoV-2 thuộc nhóm nguy cơ thấp khi đáp ứng điều kiện, tuổi từ lớn hơn hoặc bằng 3 tháng đến nhỏ hơn hoặc bằng 49 tuổi.
Và chưa phát hiện bệnh lý nền. Đã tiêm đủ mũi vaccine, sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường, SPO2 từ 97% trở lên.
Theo đó, nhóm này sẽ được chăm sóc tại nhà riêng, đủ điều kiện theo quy định, trạm y tế, nhân viên y tế, tình nguyện viên theo dõi.
Quản lý người nhiễm, phát hiện sớm dấu hiệu chuyển tầng cao hơn.
Bên cạnh đó, nhân viên y tế cần hỗ trợ tâm lý, dinh dưỡng, vận động, theo dõi sức khỏe liên tục, đánh giá nguy cơ.
Đồng thời, người dân được cung cấp gói chăm sóc tại nhà, thuốc kháng virus, vitamin, nhu yếu phẩm.
Trong khi đó, theo hướng dẫn cũ, quyết định số 3646 trên QĐ BIT ngày 31 tháng 7 năm 2000.
F có nguy cơ thấp sẽ chuyển đến cơ sở thuộc tầng 1 của tháp điều trị, các cơ sở cách ly người nhiễm F tập trung.
Cơ sở thu dung điều trị covid mười chín ban đầu hoặc chỉ định điều trị ngoại trú tại nơi.
Cư trú được nhân viên y tế, chính quyền địa phương kiểm tra.
Bộ Y tế cho biết, việc đánh giá nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 để phân loại, xử trí, cách ly và điều trị kịp thời.
Đồng thời bố trí người nhiễm SARS-CoV-2 vào các cơ sở phù hợp nhằm đảm bảo an toàn, hợp lý, hiệu quả.
Hướng tới sự hài lòng của người nhiễm SARS-CoV-2, tối ưu hóa nguồn lực của ngành y tế và xã hội.
Theo hướng dẫn mới ban hành của Bộ Y tế, có 12 dấu hiệu biểu hiện nhiễm SARS-CoV-2 mà mỗi người cần biết.
Gồm 1. Ho, 2. Sốt trên 37,5 độ C, 3. Đau đầu, 4. Đau họng, rát họng, 5. Sổ mũi, chảy mũi, ngạt mũi, 6. Khó thở, 7. Đau ngực, tức ngực, 8. Mỏi người, đau cơ, 9. Mất vị giác, 10. Mất khứu giác, 11. Đau bụng, buồn nôn, 12. Tiêu chảy.